Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã làm việc với Đảng đoàn Ban Thường vụ Trung ương Hội Luật gia Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước đánh giá cao những kết quả đã đạt được của Hội Luật gia trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị hội cần chú trọng đổi mới nội dung, phương thức sinh hoạt, cải tiến.
Nâng cao chất lượng hiệu quả các hoạt động theo đúng tôn chỉ, tập trung cho cơ sở.
Thực sự là một tổ chức nghề nghiệp mang tính chính trị, xã hội sâu sắc của những người hoạt động trong lĩnh vực pháp luật.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao bước phát triển quan trọng.
Cả về tổ chức, bộ máy, số lượng hội viên và hoạt động của Hội Luật gia Việt Nam.
Từ chỗ chỉ có 40 hội viên khi thành lập, đến nay hội đã có hơn 63 hội viên.
Đã và đang làm công tác pháp luật trong cơ quan nhà nước, tổ chức.
Bày tỏ đồng tình với phương hướng nhiệm.
Công tác năm 2018 và những năm tiếp theo của Hội Luật gia Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Hội Luật gia Việt Nam chú trọng đổi mới nội dung.
Phương thức sinh hoạt, cải tiến, nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt hoạt động theo đúng tôn chỉ.
Mục đích hướng về cơ sở, tập trung cho cơ sở.
Thực sự là một tổ chức nghề nghiệp mang tính chính trị xã hội sâu sắc của những người hoạt động trong lĩnh vực pháp luật.
Tham gia giám sát và kiến nghị trong cái việc xử lý.
Các hành vi vi phạm pháp luật, nhất là các vi phạm trên các lĩnh vực hình sự, kinh tế.
Mà lâu nay các đồng chí cũng đã đóng góp rất có hiệu quả.
Tôi cũng mong rằng là các đồng chí đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động tư vấn pháp luật.
Trợ giúp pháp lý miễn phí cho những người nghèo, người dân tộc thiểu số, đối tượng chính sách.
Và đặc biệt là cái nhóm người mà lâu nay ta gọi là yếu thế trong xã hội.
Tôi rất hoan nghênh các đồng chí vừa qua đã có những cái đề án là phối hợp với các tổ chức.
Các ban ngành triển khai rất có hiệu quả.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị các cấp hội luật gia Việt Nam.
Cũng như từng hội viên cần nỗ lực phấn đấu, phát huy những kết quả thành tích đã đạt được.
Đồng thời khắc phục có hiệu quả những hạn chế thiếu sót, thực hiện thắng lợi nghị quyết.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của hội.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Chú trọng bồi dưỡng nghiệp vụ chuyên môn, rồi trau dồi.
Đạo đức nghề nghiệp cho hội viên.
Đặc biệt là những hội viên hành nghề luật sư, tư vấn pháp luật.
Tham gia điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án.
Vấn đề hoàn thiện hệ thống pháp luật, vấn đề xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đặt ra là hết sức là quan trọng.
Và trong đó có cái phần trách nhiệm của Luật gia Việt Nam của chúng ta.
Chính vì thế tôi cũng muốn đề nghị các đồng chí là chúng ta cũng phải xác định được.
Trách nhiệm của mình trong việc thực hiện các nhiệm vụ chung.
Của Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị các cấp hội luật gia Việt Nam.
Tiếp tục phát huy vai trò hội trong việc thực hiện chủ trương chính sách đối ngoại.
Của Đảng, Nhà nước, chủ động mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế với các tổ chức.
Cá nhân luật gia tiến bộ các nước trong khu vực và trên thế giới.
Góp phần tích cực vào công tác đối ngoại nhân dân nhằm tranh thủ sự đồng tình.
Ủng hộ của giới luật gia và bạn bè quốc tế đối với sự nghiệp xây dựng đất nước.
Bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Của Tổ quốc.